Kỳ thi năm nay vẫn do các địa phương chủ trì với 63 hội đồng thi, 2.243 điểm thi với trên 42.000 phòng thi.
Kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh vẫn diễn ra. Chính vì vậy, theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì các địa phương phải bố trí phòng thi riêng cho các thí sinh nhiễm covid 19, các thí sinh F0.
Thí sinh nghi ngờ là F và phòng thi dự phòng khi có sự cố.
Thí sinh F0 có lối đi riêng và có vào điểm thi được áp dụng các biện pháp cách ly.
Cán bộ coi thi, cán bộ giám sát cũng được trang bị đồ bảo hộ khi làm nhiệm vụ.
Và cùng với đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, chống gian lận cho kỳ thi cũng được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Ngay lúc này, phóng viên Phạm Hoa sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin cụ thể.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này thì Bộ Giáo dục cũng phối hợp với Bộ Công an.
Tăng cường thanh tra kiểm tra ở các điểm thi, không chỉ trong những ngày này mà trước đó cũng như vậy rồi ạ.
Thưa quý vị, và ngoài ra thì để đảm bảo trong cái việc mà phòng chống gian lận thì Bộ Công an cũng tăng cường.
Đưa ra nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Cụ thể như thế nào được ngay sau đây chúng tôi có cuộc trao đổi với Thượng tá Vũ Mạnh Tuân.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Dạ vâng, chào Thượng tá, thưa Thượng tá, thì để đảm bảo cho an ninh an toàn cho kỳ thi này thì Bộ Công an cũng đưa ra những cái phương án như thế nào ạ?
Trước hết tôi xin chào quý khán thính giả.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học hàng năm là một kỳ thi có tính chất mức độ cực kỳ quan trọng.
Chính vì vậy là các cái nguy cơ về đảm bảo an ninh an toàn là nó luôn thường trực.
Và Bộ Công an ngay sau khi là Thủ tướng Chính phủ có cái chỉ thị số 06 chỉ đạo các bộ ngành, Ủy ban.
Nhân dân các tỉnh tăng cường về công tác đảm bảo chất lượng cho kỳ thi thì lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Xây dựng phương án, kế hoạch chỉ đạo lực lượng công an các đơn vị địa phương phối hợp với các ngành chức năng liên quan.
Và đặc biệt là ngành giáo dục để xây dựng các phương án đảm bảo an ninh an toàn.
Trong đó là tất cả các cái phần việc, các cái khâu.
Kỳ thi thì đều là có đơn vị, có bộ phận và có con người thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Và cá thể hóa trách nhiệm của các thành viên để đảm bảo cho công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Trong từng khâu của liên quan đến kỳ thi, từ khâu ra đề, khâu in sao đề.
Khâu vận chuyển đề thi và bài thi, khâu chấm thi.
chúng tôi cũng đều có tổ chức
Chúng tôi cũng đều có tổ chức các lực lượng, phương tiện, biện pháp để đảm bảo các cái thông tin liên quan đến kỳ thi đảm bảo an toàn, bí mật tuyệt đối.
Lực lượng công an có bố trí lực lượng thế nào ở cả vòng trong và ngoài để mà đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi ạ?
Chúng tôi đã phối hợp với ngành giáo dục để triển khai các phương án là phòng ngừa, phát hiện và xử lý.
Về phòng ngừa, công an ngành giáo dục cùng với các cơ quan truyền thông báo chí đã mở những chiến dịch truyền thông rất là sâu rộng.
Để nâng cao cái ý thức tự.
Đấy, cái thứ hai là ban hành một cái quy chế rất là chi tiết và cái quy trình công tác cho từng khâu.
Đặc biệt là các cái khâu mà liên quan đến để phòng ngừa cái thí sinh sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Và trong đó có cái quy định là cái xử lý, cái chế tài rất là mạnh mẽ đối với những cái hành vi gian lận như này.
Thậm chí là xử lý hình sự để từ đó những các cá thể liên quan để ý thức được trách nhiệm và cộng đồng trách nhiệm.
Để cùng phòng ngừa, phát hiện và cái hành vi gian lận.
Còn về công tác nghiệp vụ của ngành công an thì chúng tôi cũng đã có những phương án.
Có những kế hoạch để tổ chức rà soát, tổ chức công tác nắm tình hình, phát hiện.
Để đấu tranh đối với những cái cá nhân có cái tổ chức có cái sử dụng thiết bị, lợi dụng cái thiết bị công nghệ cao để tổ chức cái hình thức gian lận này.
Một lần nữa xin cảm ơn thượng tá.
Dạ vâng, thưa quý vị.
Và các bạn, ngoài ra thì để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này thì ở tất cả các điểm thi.
Những cái nơi mà có in sao đề thi thì cũng được bố trí hệ thống camera và lực lượng an ninh ứng trực 24 trên 24 giờ.
Và thưa quý vị thì sáng ngày hôm nay các em đã kết thúc môn ngữ văn và buổi chiều các em sẽ thi môn toán.